Tuyến cao tốc Tuyên Quang đến Phú Thọ dài hơn 40 km, được thông xe từ cuối tháng 12 năm 2023. Tuy vậy, theo lực lượng chức năng, tuyến đường trong đoạn clip là cao tốc mới làm, có nhiều điểm vẫn còn chưa được hoàn thiện.
Sau khi được giải thích và làm việc, người đàn ông nêu trên đã lập tức tháo sợi dây chắn ngang đường cao tốc.
Dự án cao tốc Tuyên Quang đến Phú Thọ được đầu tư với quy mô 4 làn xe hạn chế, không có làn dừng khẩn cấp liên tục, với tổng mức đầu tư hơn 3.700 tỷ đồng.
Tốc độ khai thác trên tuyến là 90 km trên giờ, giúp rút ngắn thời gian từ Hà Nội đi Tuyên Quang còn 2 tiếng.
Cụ thể, theo thiết kế, gộp cả việc thực hiện giai đoạn 1 và giai đoạn 2, cao tốc Tuyên Quang đến Phú Thọ được đầu tư hoàn chỉnh 4 làn xe, quy mô nền đường rộng 17 m, mặt đường rộng 14 m, vận tốc thiết kế của tuyến đường là 80 km/h.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo chủ đầu tư, các cơ quan chuyên môn giả soát, xem xét và có ý kiến cho khai thác thử nghiệm tuyến cao tốc này với vận tốc tối đa là 90 km/h.
Về điều kiện hạ tầng, chất lượng mặt đường trên tuyến cao tốc Tuyên Quang đến Phú Thọ đã được xây dựng để có thể khai thác với tốc độ là 100 đến 120 km/h khi hoàn chỉnh.
Trong giai đoạn phân kỳ đầu tư trên tuyến chưa có làn dừng khẩn cấp, thế nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn giao thông.
Đây là tuyến đường có ý nghĩa quan trọng trong việc phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của tỉnh Tuyên Quang, Phú Thọ, Hà Giang và các địa phương trung du, miền núi phía Bắc.
Theo kết quả ban đầu, giai đoạn 1 của dự án chỉ đầu tư hai làn xe và đầu tư thêm hai làn sau năm 2025.
Tuy nhiên, Thủ tướng đã quyết định cho phép triển khai ngay 4 làn xe, đồng thời yêu cầu hoàn thành toàn bộ trong năm 2023.
Để dự án có mặt bằng thi công, 2.684 tổ chức và hộ gia đình đã bị ảnh hưởng, 351 hộ phải di rời, tái định cư tại tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ.
Theo nhận định của ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Công trình giúp giảm tải rất lớn cho quốc lộ 2.
Đồng thời rút ngắn thời gian từ Tuyên Quang tới Hà Nội từ 2,5 giờ hiện nay xuống hơn 1.
Thời gian gần đây, trên tuyến cao tốc Bắc Nam liên tục xảy ra tai nạn thảm khốc khiến nhiều người thương vong.
Đặc biệt, chỉ trong đầu năm 2024, trên tuyến cao tốc Cam Lộ đến La Sơn đã xảy ra hai vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 5 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Sau sự việc thương tâm, những bất cập về quy hoạch, thiết kế đường cao tốc đã và đang bị dư luận lên án.
Nhận được nhiều sự quan tâm.
Theo đó, những năm qua, hàng loạt dự án cao tốc trên tuyến cao tốc Bắc Nam được chú trọng đầu tư và hoàn thiện đã khơi thông hạ tầng giao thông.
Giúp tăng tính kết nối vùng, tạo điều kiện cho các địa phương phát triển kinh tế xã hội và đặc biệt là giúp người dân lưu thông thuận tiện.
Điểm sáng là dịp Tết Nguyên đán 2024, rất nhiều người đã sử dụng xe cá nhân để về quê ăn Tết thông qua các tuyến cao tốc.
Tuy nhiên, tình trạng liên tiếp xảy ra những vụ tai nạn nghiêm trọng.
Đã bộc lộ những hạn chế của các tuyến đường này.
Trong đó, các cao tốc đưa vào sử dụng năm 2023 đã mang lại một diện mạo mới cho hạ tầng giao thông Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều tuyến cao tốc còn chưa đảm bảo đủ bề rộng tiêu chuẩn, tốc độ tiêu chuẩn, chỉ có hai làn xe.
Tốc độ giới hạn là 80 đến 90 km trên giờ, không có làn dừng khẩn cấp, không có đèn chiếu sáng hoặc chiếu sáng không đảm bảo.
Khan hiếm trạm dừng nghỉ, tiềm ẩn những rủi ro cho người tham gia giao thông.
Trên thực tế, tình trạng vừa cho xe chạy vừa thi công, thiếu trạm dừng chân, thiếu làn dừng khẩn cấp.
Trong khi không có giải phân cách đã gây ra không ít nỗi lo.
Trước những câu hỏi được đặt ra, đại diện Bộ Giao thông Vận tải thừa nhận thời gian qua.
Do nguồn lực còn hạn chế trong khi nhu cầu đầu tư đường cao tốc là rất lớn.
Nên phải thực hiện giải pháp phân kỳ đầu tư để vừa phù hợp với quy hoạch, tiêu chuẩn thiết kế đường cao tốc.
Vừa giải quyết nhu cầu vận tải giai đoạn trước mắt, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Tuy nhiên, việc phân kỳ đầu tư với bề rộng mặt cắt ngang hai làn xe, không bố trí giải phân cách giữa tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đường bốn làn xe với giải dừng xe khẩn cấp không liên tục cũng có nguy cơ gây ủn tắc trong trường hợp xảy ra sự cố nếu không xử lý kịp thời.
Tốc độ khai thác trong giai đoạn phân kỳ còn hạn chế.
Hiện nay, một số tuyến đường cao tốc khi đưa vào khai thác vẫn chưa đảm bảo theo đúng tiêu chuẩn ngay từ khi xây dựng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo báo cáo của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải cùng với các đơn vị địa phương đã nỗ lực đẩy nhanh tiến độ xây dựng 11 tuyến cao tốc liên tỉnh và đoạn La Sơn đến Cam Lộ.
Tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị để đưa vào khai thác, sử dụng, góp phần tích cực nâng cao năng lực hoạt động vận tải đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, phục vụ yêu cầu phát triển đất nước.
Tuy nhiên, lãnh đạo Bộ Công an cho hay, trong quá trình khai thác, sử dụng có một số tuyến đường chất lượng chưa đảm bảo, bị xuống cấp, tổ chức giao thông bất hợp lý.
Một số tuyến chưa đảm bảo theo đúng tiêu chuẩn cao tốc ngay từ khi xây dựng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Qua khảo sát toàn bộ các tuyến cao tốc và đoạn Cam Lộ đến La Sơn đang khai thác sử dụng, Bộ Công an đã phát hiện 7 đoạn tuyến cao tốc chưa bảo đảm các tiêu chuẩn an toàn đường cao tốc ngay từ khi xây dựng đưa vào khai thác sử dụng như.
Không có dải phân cách cứng, không có làn dừng xe khẩn cấp hoặc có nhưng chưa bảo đảm bề rộng tiêu chuẩn, không đảm bảo hệ thống chiếu sáng ban đêm, tầm nhìn hạn chế. Trên.

các tuyến cao tốc và đoạn cam lộ đến lạ sơn đã phát hiện bảy đoạn tuyến cao tốc chưa bảo đảm bề rộng tiêu chuẩn không đảm bảo hệ thống chiếu sáng ban đêm tầm nhìn hạn chế
các tuyến cao tốc và đoạn cam lộ đến lạ sơn đã phát hiện bảy đoạn tuyến cao tốc chưa bảo hệ thống chiếu sáng ban đêm tầm nhìn hạn chế